hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đất đai. Theo thông tin ban đầu, trong thời gian làm cán bộ địa chính xã Đắc Búc So, Tiến và Quảng đã tham mưu cho phòng Tài nguyên Môi trường, Văn phòng đăng ký đất đai và lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sai quy định cho nhiều công dân.
Trước đó vào ngày 21 tháng 2 năm 2019, Công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố bị can và thực hiện việc bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai đối với ông Nguyễn Thành Trí.
Chủ tịch UBND xã Quảng Tâm, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông và ông Nguyễn Thành An là cán bộ địa chính xã Quảng Tâm, nguyên là cán bộ văn phòng đăng ký đất đai huyện Tuy Đức.
Do có mâu thuẫn trong việc giành khách đi xe cho nên hai tài xế xe ôm đã dùng dao dùng gậy đuổi chém khiến cả hai trọng thương phải nhập viện cấp cứu.
Theo điều tra vào khoảng 8 giờ cùng ngày, một hành khách đi bộ đến góc đường Trần Văn Giàu, Võ Văn Tân, Võ Văn Vân, phường.
Tân Tạo, quận Bình Tân để đón xe ôm và tại đây hai tài xế xe ôm khoảng 50 tuổi đã ra giá để giành khách.
Sau đó cả hai đã xảy ra mâu thuẫn rồi rút dao và gậy đuổi chém nhau. Vụ việc đã khiến cả hai bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt đã phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng Đinh Mạnh Tài, trú tại phường 6 thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi cướp.
Giật tài sản. Trước đó vào trưa cùng ngày, đồng phạm với Tài là Phan Tấn Thành, trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt, cũng đã đến cơ quan công an thành phố Đà Lạt để đầu thú.
Theo điều tra vào khoảng 16 h ngày 15 tháng 8, khi hai đối tượng đi ngang qua chi nhánh của một ngân hàng trên đường Quang Trung, phường 9 thành phố Đà Lạt.
Thì thấy chị Võ Thị Ngọc Thủy đi ra từ ngân hàng cho nên cả hai đã bám theo sau. Khi đến trước cửa nhà, chị Thủy mở cốp xe lấy túi xách.
Hai đối tượng đã giật túi sách rồi tẩu thoát.
Bên trong có 200 triệu đồng. Số tiền cướp được, Tài khai đã mua thẻ cào chơi game online và trả nợ, còn Thành thì mang số tiền được chia đến ngân hàng mở sổ tiết kiệm trị giá 94 triệu đồng.
Từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản, vừa chấp hành xong vào tháng 6 năm 2019, đối tượng La Hữu Khánh.
Trú tại phường Long Hòa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, lại vừa bị công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 4 tháng 8, công an huyện Mang Thít nhận được tin trình báo của em Dương Cao Tuấn Sơn bị mất xe máy khi đi học thêm.
Qua điều tra, lực lượng công an đã xác định Khánh là thủ phạm thực hiện vụ trộm nên đã mời Khánh về làm việc.
Khánh khai nhận vào thời điểm trên, Khánh đi bộ đi ngang qua lớp học thêm thì phát hiện chiếc xe máy của em Sơn đỗ trước sân.
Chìa khóa còn cắm trên xe nhưng không có người trông giữ cho nên đã lấy trộm và mang đến cơ sở thu mua phế liệu.
Tại xã Long An, huyện Long Hồ bán với giá 1 triệu đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông hy hữu đã xảy ra trên đường DT 759 đoạn qua thôn Bình Tân, xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe tải chở hàng chục tấn vỏ hạt điều đã mất lái, đâm sập một phần thành cầu Đa Kia và lao xuống vực.
Tài xế may mắn thoát chết trong gang tấc.
Vào khoảng 12 h 45 phút chiều nay, chiếc xe tải chưa rõ người điều khiển.
Chở hàng chục tấn vỏ hạt điều lưu thông trên đường dt 759.
Khi đang đổ dốc cầu Đa Kia, do trời mưa và đường trơn trượt nên khi tránh chiếc xe tải lưu thông theo chiều ngược lại.
Đã đâm vào thành cầu Đa Kia rồi lao xuống vực sâu và lật ngửa ở giữa vực.
Vụ tai nạn đã khiến một phần thành cầu Đa Kia bị đổ sập.
Hàng chục tấn vỏ hạt điều chở trên xe bị rơi xuống vực sâu.
Tài xế xe may mắn thoát chết trong gang tấc.
Vào lúc 17 h chiều ngày hôm nay, tàu 745.
hôm nay tàu bảy trăm bốn mươi năm thuộc hải đoàn một trăm hai mươi chín đã đưa ngư dân nguyễn văn niểng
Trú tại Cần Giờ, tp Hcm, bị tai nạn trên biển về đến Vũng Tàu.
Và bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình cùng chủ tàu tiếp tục điều trị chăm sóc sức khỏe.
Vào lúc 16 h ngày 16 tháng 8, tàu cá BV 98739 TS đã phát tín hiệu xin cấp cứu.
Do thuyền viên Niểng đã bị tai nạn lao động và chảy nhiều máu.
Tình trạng sức khỏe không ổn định.
Vị trí tàu cá hoạt động là.
Trên vùng biển phía đông nam cách mỏ Đại Hùng khoảng 11 hải lý về phía tây.
Nhận lệnh từ cấp trên, tàu Hải quân 745 đã đến thăm khám chăm sóc y tế ban đầu.
Và đưa ngư dân Nguyễn Văn Niểng lên giàn khoan mỏ Đại Hùng để tiếp tục điều trị.
Cho đến tối cùng ngày, tàu 745 đã tiếp nhận ngư dân này từ giàn khoan mỏ Đại Hùng và đưa về Vũng Tàu.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.